Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình thời sự hôm nay ngày 29 tháng 8 sẽ có những nội dung chính sau đây.
Thủ tướng dự hội nghị tổng kết 50 năm gìn giữ thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bão số 4 di chuyển nhanh, dự kiến sáng mai ngày 30 tháng 8 sẽ đổ bộ vào khu vực Nghệ An đến Quảng Bình.
Một số hồ thủy lợi tại huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk không còn khả năng tích nước.

Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết 50 năm giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhằm đánh giá thực hiện 50 năm qua và nhiệm vụ trong 50 năm tới.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội, cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Cách đây vừa tròn 50 năm, vào 9 giờ 47 phút ngày 2 tháng 9 năm 1969, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vĩnh biệt chúng ta.
Ngay sau khi bác mất, được sự giúp đỡ to lớn của Đảng, Nhà nước, Nhân dân Liên Xô, trực tiếp là các chuyên gia y tế Liên Xô đã cùng với các bác sĩ Việt Nam.
Bắt tay vào những công việc kỹ thuật đầu tiên vô cùng quan trọng để giữ gìn lâu dài thi hài của Chủ tịch Hồ Chí Minh và phục vụ tang lễ tại hội trường Ba Đình.
Trong 6 năm chiến tranh, các chuyên gia Liên Xô đã sát cánh cùng cán bộ Việt Nam vượt qua mọi khó khăn gian khổ trong điều kiện khí hậu khắc nghiệt.
Để gìn giữ nguyên vẹn và bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong 50 năm qua, Ban Quản lý Lăng, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã quán triệt, thực hiện nghiêm sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng, chủ động phối hợp, hiệp đồng triển khai và hoàn thành tốt, hoàn thành toàn diện nhiệm vụ thường xuyên và đột xuất.
Trong đó có nhiệm vụ giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh, hoàn thành xuất sắc, quản lý, khai thác an toàn, hiệu quả hệ thống thiết bị kỹ thuật, bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối công trình lăng, quảng trường Ba Đình, đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và khu di tích K9, đón tiếp phục vụ chu đáo, an toàn nhân dân, khách quốc tế đến viếng Bác, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, tham quan khu di tích K9 và tổ chức các sinh hoạt chính trị, văn hóa tại khu vực.
Tối qua ngày 28 tháng 8, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày khởi nghĩa Trà Bồng và miền Tây Quảng Ngãi, 28 tháng 8 năm 1959, 28 tháng 8 năm 2019 và đón nhận huân chương lao động hạng nhì. Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự lễ kỷ niệm.
Cách đây 60 năm, sáng ngày 28 tháng 8 năm 1959, ngọn lửa nổi dậy được thắp sáng cùng với tiếng chiêng cổng, tiếng trống mõ, nổi lên vang dậy khắp núi rừng Trà Bồng.
Thúc giục đồng bào xuống đường, vây diệt ngụy quân, đánh đổ ngụy quyền.
Cuộc khởi nghĩa Trà Bồng và miền Tây Quảng Ngãi bùng nổ và nhanh chóng lan ra khắp các huyện Sơn Hà, Sơn Tây, Minh Long, Ba Tơ.
Lực lượng vũ trang và nhân dân nổi dậy tiêu diệt chính quyền địch ở cơ sở, xóa bỏ các tổ chức kìm kẹp của chúng, lập chính quyền nhân dân tự quản.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng định cuộc khởi nghĩa Trà Bồng và miền Tây Quảng Ngãi thắng lợi đã đánh dấu bước phát triển mới của cách mạng miền Nam, mở đầu của thời kỳ đấu tranh chính trị kết hợp với đấu tranh vũ trang nhằm lật đổ ách thống trị của đế quốc với mục tiêu thống nhất Tổ quốc.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì cho cán bộ nhân dân huyện Trà Bồng về những thành tích đã đạt được trong thời gian qua. Ngày 28 tháng 8 tại thư
Tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm sách với chủ đề Quảng Ninh 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đây là một trong những hoạt động thiết thực ý nghĩa kỷ niệm 50 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đi xa và 50 năm thực hiện di chúc của người.
Triển lãm gồm hơn 5.000 cuốn sách, báo, tạp chí được tạo hình nghệ thuật, sắp xếp và trưng bày theo các chủ đề bao gồm Chủ tịch Hồ Chí Minh, cuộc đời và sự nghiệp, Tư tưởng Hồ Chí Minh về công tác xây dựng Đảng.
Bác Hồ trong lòng nhân dân các dân tộc Quảng Ninh, Quảng Ninh đổi mới và phát triển sau 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc Bác Hồ, 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trong hai ngày 27 và 28 tháng 8, Tỉnh ủy Lâm Đồng đã tổ chức trung khảo hội thi tìm hiểu, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đây là hội thi được tổ chức với quy mô toàn tỉnh, với hình thức sân khấu hóa.
Thu hút đông đảo cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân tham gia.
Hội thi tìm hiểu, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh được tỉnh Lâm Đồng tổ chức vòng sơ khảo.
Từ tháng 3 năm 2019 trên địa bàn toàn tỉnh, thu hút trên 1.000 đội thi với hơn 10.000 cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang và các tầng lớp nhân dân tham gia.
Qua đó đã lựa chọn được 18 đội xuất sắc tham gia thi chung kết cấp tỉnh.
Tại vòng thi chung kết, mỗi đội trải qua 3 phần thi gồm thi kiến thức, kể chuyện và tiểu phẩm.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, các đội tham gia đã thể hiện được những tình cảm sâu sắc của bản thân đối với Bác thông qua từng lời ca, tiếng hát, nội dung thuyết trình.
Đặc biệt, tại hội thi, nhiều tiểu phẩm đã tái hiện những câu chuyện về Bác hết sức bình dị và gần gũi với nhân dân, những nhân tố mới, những câu chuyện đời thường.
Chương trình tiếp tục với những nội dung quan trọng liên quan tới thông tin về cơn bão.
Số 4 có tên quốc tế là Podun, dự kiến sẽ đổ bộ vào khu vực Nghệ An đến Quảng Bình của nước ta.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Dự kiến đến 4 giờ ngày 30 tháng 8, vị trí tâm bão cách đất liền tỉnh Nghệ An, Quảng Bình khoảng 120 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Và đi vào đất liền từ các tỉnh Nghệ An đến Quảng Bình với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ tối nay ngày 29 tháng 8, ở Nam Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 7, cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Từ đêm nay 29 tháng 8, ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão số 4 từ chiều và đêm ngày 29 tháng 8 đến ngày mùng 2 tháng 9 ở Bắc Bộ, Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến cả đợt ở các khu vực Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị từ 250 đến 400 mm, Thừa Thiên Huế, Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ 200 đến 300 mm.
Khu vực Đồng bằng Bắc Bộ và Đà Nẵng 100 đến 200 mm, khu vực Trung Du, vùng núi Bắc Bộ 50 đến 120 mm.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 4, ngày 29 tháng 8 tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp triển khai các công tác ứng phó với cơn bão gần bờ, cơn bão số 4.
Có tên quốc tế là Podun.
Đến thời điểm hiện tại, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An đã cấm ngư dân ra biển.
Tỉnh Hà Tĩnh cấm biển vào 13 giờ chiều nay ngày 29 tháng 8.
Hiện vẫn còn 46.000 hecta lúa hẻ thu tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh vẫn chưa thu hoạch xong.
Vẫn còn 358 tàu với 2.360 lao động ở trong khu vực nguy hiểm.
Đáng lưu ý vẫn còn 7 tàu với 102 lao động của Quảng Trị vẫn chưa liên lạc được.
Dự báo sáng và trưa ngày 30 tháng 8.
Bão số 4 sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình. Riêng 7 tàu mà chưa liên hệ được thì yêu cầu địa phương phối hợp với bộ đội biên phòng, phối hợp với gia đình sớm có thông tin, kiên quyết nhắc nhở an toàn cho du khách.
Hoàn lưu bão số 4 sẽ gây mưa lớn trên diện rộng.
Các tỉnh Trung Bộ và Tây Bắc cần hết sức chú ý phòng chống lũ ống, lũ quét.
Ngoài ra, tương tác giữa cơn bão với hoạt động gió mùa Tây Nam sẽ tạo ra sóng biển rất lớn.
Tại các tỉnh Kiên Giang, Cà Mau nên các tỉnh này cần chú ý bảo vệ các tuyến đê biển.
Trong khi những tác động do bão số 3 gây ra đối với người dân tại tỉnh Thanh Hóa vẫn còn rất nặng nề.
Thì theo thông tin cập nhật về diễn biến của cơn bão số 4 cho thấy.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ tiếp tục đứng trước nguy cơ chịu nhiều thiệt hại do ảnh hưởng của thời tiết cực đoan.
Những hình ảnh này đang dần trở nên quen mắt tại khu vực núi cao tỉnh Thanh Hóa.
Tính đến hiện tại, mưa vẫn không ngừng rơi, đất đá dọn xong lại tiếp tục sạt lở xuống.
Và cơn bão số 4 thì đang tới gần.
Tại các huyện miền núi, nơi dân cư thường sinh sống ven đồi núi và bám theo sông suối.
Nỗi lo bão chồng bão đang tăng lên từng ngày.
Tôi thì tôi ở đây cũng có mấy hộ ở đây.
Thì tôi rất lâu vì bên trên nhà thì đằng sau nhà thì hắn sạt xuống một chỗ rồi mới chưa xuống đến nhà.
May mà hắn mà không xuống đâu.
Nếu mà xuống thì mấy nhà đây là ập hết thì chúng tôi ở đây tôi rất lo.
Sau trận lũ lịch sử vào tháng 8 năm 2018, hệ thống giao thông và kết cấu hạ tầng nhiều nơi còn chưa khắc phục toàn diện.
Đầu tháng 8 năm 2019, hoàn lưu của bão số 3 một lần nữa gây ra những thiệt hại nặng nề.
Tại các huyện Mường Lát, Quan Sơn, Quan Hóa.
Bão số 4 tới gần, công tác ứng phó đang được triển khai nhưng gặp phải nhiều khó khăn.
Đối với hiện nay thì trên địa bàn huyện thì nó đang còn rất khó khăn về cái gọi là cái tiềm lực.
Thứ hai là hiện nay thì mưa lũ vẫn tiếp tục xảy ra diễn ra.
Thì cái khắc phục các cái hậu quả cũng như là để tiếp tục xây dựng các cái khu tái định cư nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 30 tháng 8, bão số 4 sẽ đi vào đất liền và ảnh hưởng trực tiếp tới tỉnh Thanh Hóa với sức gió cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ chiều và đêm 29 tháng 8 đến mùng 2 tháng 9, Thanh Hóa sẽ có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến cả đợt trong khoảng 250 đến 400 mm.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, đặc biệt là trong thời điểm bão số 4 đang chuẩn bị đổ bộ vào khu vực các tỉnh miền Trung của nước ta.
Lãnh đạo các cấp trên địa bàn Đà Nẵng đã khẩn trương chỉ đạo người dân.

Lãnh đạo các địa phương trên địa bàn đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.

lãnh đạo các cấp trên địa bàn đà nẵng đã khẩn truyền trước diễn biến phức tạp của thời tiết đặc biệt là trong thời tiết
đặc biệt là trong thời điểm bão số bốn đang chuẩn bị đổ bộ vào khu vực các tỉnh miền trung của nước ta

đặc biệt là trong thời điểm bão số bốn đang chuẩn bị đổ bộ vào khu vực các tỉnh miền trung của nước ta
lãnh đạo các cấp trên địa bàn đà nẵng đã khẩn truyền trước diễn biến phức tạp của thời tiết đặc biệt là trong thời tiết
Không xảy ra tình trạng đua xe trái phép và ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông được kéo giảm.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt đã tổ chức tổng kiểm soát 31.373 trường hợp.
Qua đó lập biên bản 22.864 trường hợp vi phạm quy định về đảm bảo an toàn giao thông.
Trong đó, phương tiện xe máy chiếm đến gần 87% số vụ, còn lại là xe ô tô chở khách và ô tô vận tải container.
Lực lượng chức năng đã tước giấy phép lái xe hơn 3.000 trường hợp, tạm giữ 3.184 phương tiện vi phạm.
Thống kê cho thấy, lỗi vi phạm nhiều nhất là chấp hành không đúng quy định về phần đường, làn đường.
Thứ hai là vi phạm tốc độ.
Cũng qua đợt cao điểm tổng kiểm soát, số vụ tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã giảm 2 tiêu chí về số người chết và bị thương so với tháng liền kề.
Trong đợt lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới, Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát, bảo vệ tốt an ninh trật tự, kiên quyết không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối trong ngày đại lễ của dân tộc, Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị.
Triển khai phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn các loại tội phạm, tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là các băng nhóm tội phạm nguy hiểm về ma túy, cướp giật đường phố.
Ngoài tổ công tác 363, Công an thành phố còn tăng cường các lực lượng, triển khai nhiều phương án đấu tranh.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đồng thời nhanh chóng giải tán, xử lý triệt để các đám đông có dấu hiệu nghi vấn.
Các tổ tuần tra kiểm soát được trang bị đầy đủ phương tiện, thiết bị nghiệp vụ như máy chụp hình, máy quay phim.
Kịp thời ghi nhận những đối tượng có biểu hiện nghi vấn, chống đối, cản trở lực lượng chức năng thi hành nhiệm vụ. Đã nhiều tháng qua, tại huyện Mờ Đrắc.
các tổ tuần tra kiểm soát được trang bị đầy đủ phương tiện thiết bị nghiệp vụ như máy chụp hình máy quay phim
kịp thời ghi nhận những đối tượng có biểu hiện nghi vấn thiết bị nghi vấn máy quay phim